Tội phạm về ma túy được xem là một trong những cái gai thường xuyên gây nhức nhối cho xã hội.
Hàng năm, lực lượng chức năng đã bóc gỡ nhiều đường dây vận chuyển, tiêu thụ, đồng thời thu giữ số lượng lớn ma túy.
Mới đây, tại khu vực tỉnh lộ 152B thuộc địa phận thôn Nậm Cún, xã Mường Bò, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Chủ trì và phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai.
Đã tổ chức bắt giữ 4 thanh niên trong đường dây buôn bán ma túy xuyên quốc gia.
Đang vận chuyển trái phép 100 bánh heroin, thu giữ 4 xe máy và nhiều tăng vật khác.
Tại cơ quan điều tra, những người liên quan được xác định là Tráng Xeo Sử, sinh năm 2000.
Trú tại xã Điện Quan, huyện Bảo Yên, Sàng Xeo Mìn, sinh năm 1992.
Trú tại thị trấn Phong Hải, huyện Bảo Thắng, Giàng Xeo Dìn, sinh năm 1990.
Trú tại xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên và Lý Xeo Sáng, sinh năm 1995, trú tại xã Tân Tiến, huyện Bảo Yên.
Bước đầu, những người này khai nhận đã nhận hàng từ nước ngoài rồi vận chuyển qua nhiều tỉnh.
Đưa về Lào Cai chờ cơ hội mang đi nước.

Chúng ta thấy rằng là một thực trạng là trong thời gian gần đây thì những cái đối tượng.
Khi mà thực hiện cái hành vi phạm tội liên quan đến ma túy.
Có rất nhiều những phương thức thủ đoạn thực hiện hành vi phạm tội một cách tinh vi để nhằm che giấu cái hành vi phạm tội.
Và che giấu sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Bởi vì chúng ta thấy rằng là đối với những cái đối tượng mà liên quan đến hành vi phạm tội liên quan đến ma túy.
Thì chúng ta thấy là cái lợi nhuận từ ma túy rất lớn.
Cho nên mặc dù là cái mức hình phạt dành cho tội phạm về ma túy rất cao.
Chúng ta thấy rằng là có rất nhiều tội phạm liên quan đến ma túy, cái mức hình phạt lên tới tử hình. Và với cái tính chất mức độ nghiêm trọng hành vi phạm tội như vậy.
Và với cái chế tài dành cho loại tội phạm này cao như thế.
Cho nên thì càng ngày các đối tượng thực hiện hành phạm tội liên quan đến ma túy.
Càng phải nghĩ ra những cái phương thức thủ đoạn làm thế nào để che mắt các cơ quan chức năng.
Với những thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Ngoài việc lợi dụng đường mòn lối mở qua các tuyến biên giới để vận chuyển ma túy vào Việt Nam.
Như trong vụ việc trên, các đối tượng còn lợi dụng tiến bộ của khoa học kỹ thuật.
Lợi dụng các tuyến vận tải bằng đường hàng không.
Ngụy trang ma túy bằng thực phẩm.
Gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng trong quá trình điều tra, đấu tranh và triệt phá.
Thời điểm là 2 năm nay là chúng ta đang thực hiện cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Để hạn chế cái người mà nhập cảnh từ nước ngoài vào, đặc biệt là tuyến hàng không.
Lợi dụng cái việc chúng ta như vậy.
Thì các đối tượng đưa cái ma túy vào hàng hóa và gửi từ nước ngoài về.
Thì số lượng phát hiện nhiều hơn những năm trước.
Là do một hạn chế với phần người.
Chứ còn trước đây chúng ta cũng có phát hiện là cái hàng xách tay.
Nhưng mà số lượng rất ít.
Xách tay và qua soi chiếu đã phát hiện ra rồi.
Kể cả ép vào bức tranh.
Rồi là lẫn vào cái mỹ phẩm.
Nhưng mà đây là gửi hàng kiện.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an vừa qua.
Cũng đã hợp tác quốc tế với Đài Loan, Trung Quốc.
Bóc gỡ một đường dây vận chuyển ma túy từ Campuchia về tp hcm.
Đi nước ngoài.
Tiêu thụ qua đường bộ.
Đường hàng không được ngụy trang bằng dạ dày lợn và motor điện.
Theo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đây là tổ chức tội phạm vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn do Hoang En Seng.
Người Đài Loan sống ở thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu.
Vận chuyển ma túy qua đường hàng không này thì nó diễn ra là rất là nhiều.
Nó diễn ra cái tình trạng là hàng vô chủ nhiều.
Nó chưa không đạt hiệu quả, cho nên làm sao mà mục tiêu đề ra là phải đảm bảo.
Phải bắt được đối tượng, thu giữ được tang vật, xử lý trước pháp luật.
Đối tượng nó sử dụng cái thủ đoạn nó ngày càng tinh vi và xảo quyệt hơn.
Đóng hàng vào trong những cái hộp.

Năng, thuốc tân dược hay là hộp sữa của trẻ em và cũng đóng nhãn mác y như của nhà sản xuất.
Lực lượng chức năng phòng chống tội phạm về ma túy không chỉ phải đối mặt với những khó khăn thách thức.
Trong việc truy vết những đường dây vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Việc triệt phá các tụ điểm bán lẻ, tổ chức sử dụng ma túy.
Lợi dụng thời điểm cuối năm để gia tăng hoạt động cũng là nhiệm vụ quan trọng.
Thời gian qua, thực hiện biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Các cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán bar, vũ trường.
Dừng hoạt động.
Các đối tượng tội phạm đã chuyển hướng sang các cơ sở lưu trú để hoạt động với tính chất tinh vi hơn.
Chính quyền địa phương đã có cái quy định về cấm kinh doanh đối với cái karaoke.
Do vậy thì các đối tượng thanh thiếu niên thì thường là chuyển sang là thuê các cơ sở lưu trú.
Các nhà nghỉ khách sạn, thậm chí thuê các căn hộ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì lực lượng công an các đơn vị địa phương trong tỉnh tăng cường công tác.
Nắm tình hình để kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Có thể nói rằng tội phạm về ma túy chưa bao giờ hết nóng, nhất là vào thời điểm cuối năm.
Các đối tượng tội phạm thường gia tăng hoạt động với những phương thức, thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Phạm vi hoạt động thường mở rộng, trải qua nhiều vùng lãnh thổ với tính chất phức tạp.
Để đấu tranh xử lý triệt để các hành vi vi phạm pháp luật, đặc biệt là hoạt động vận chuyển.
Mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy.
Bên cạnh sự chủ động của lực lượng công an thì cũng rất cần sự vào cuộc tích cực hơn nữa của chính quyền địa phương.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả phong trào quân chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tố giác tội phạm của quần chúng nhân dân, góp phần giữ gìn cuộc sống bình yên.